Từ tháng 11, nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 triển khai mời người dân xã Vĩnh Tân.
Huyện Tuy Phong tham quan, kiểm tra giám sát công tác vận hành nhà máy.
Đặc biệt là công tác quản lý môi trường của nhà máy.
Và trong ngày 10 tháng 11, hơn 30 người dân cùng đại diện chính quyền địa phương.
Đã được mời vào tham quan giám sát nhà máy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại đây, đại diện nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 đã giới thiệu sơ lược về quy trình vận hành nhà máy.
Bãi xỉ, công tác vận hành hệ thống tiếp nhận than, công tác kiểm soát và xử lý tro bay.
Khói thải, nước thải, hoạt động xử lý tại bãi thải xỉ của nhà máy.
Hướng dẫn đi tham quan các hạng mục của nhà máy.
Từ đó giúp người dân hiểu rõ hơn quy trình vận hành, công tác quản lý của một nhà máy điện có công suất lớn.
Sau khi mà được trực tiếp được nhà máy cho đi tham quan thực tế ở nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Thì bản thân thì thấy là cái cách quy trình, quy mô, cái cách là xử lý.
Rồi được tham quan.
Được giải thích nhìn tận mắt những cái thực tế rồi trên màn hình.
Bản thân thấy cũng an toàn, nói chung không còn lo lắng nữa.
Tại cái lúc trước thì mình chưa được đi thực tế, đôi lúc là mình cũng không tin tưởng.
Nhưng mà chưa tận mắt thực tế thì bây giờ là nhìn tận mắt thực tế thì mới thấy là ổn định, an toàn.
Và nói chung là mình yên tâm hơn.
Nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 là một trong những dự án cấp bách cấp điện cho miền Nam từ năm 2015 trở đi.
chỉ trong mười tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Nhà máy đã cung cấp cho hệ thống điện quốc gia hơn 6 tỷ kW.
Góp phần rất lớn vào việc đảm bảo cung ứng đủ điện cho hệ thống điện quốc gia.
Để phục vụ phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt khu vực miền Nam.
Tại buổi gặp gỡ, đại diện lãnh đạo nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 cũng đã tiếp thu các ý kiến của người dân.
Và cho biết hiện nay nhà máy đang tiến hành cải tiến hệ thống lọc bụi, tĩnh điện hiện đại.
Và sẽ đưa vào vận hành sau khi đợt trùng tu kết thúc.
Lúc đó sẽ không còn hiện tượng khói đen tại ống khói nhà máy nữa ngay từ khi bắt đầu khởi động lò.
Từ tháng 1 năm 2017 sẽ tiến hành trồng thêm cây xanh tại khu vực bãi xỉ và bên trong nhà máy.
Về phía chính quyền địa phương thì chúng tôi cũng mong muốn rằng là nhà máy thời gian tới.
Thì tiếp tục có nhiều cái cuộc là tổ chức cho bà con vào để rồi người ta có thể thấy trực tiếp.
Cái vấn đề cái quá trình vận hành rồi xử lý và tất cả các vấn đề khác trong hoạt động của nhà máy.
Để từ đó thì người dân người ta yên tâm hơn và tin tưởng hơn đối với các cái cam kết của nhà máy.
Cũng như là các cái quy trình vận hành để đảm bảo cho cái môi trường của địa phương.
Việc được mời vào tham quan, giám sát hoạt động của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Sẽ giúp người dân địa phương hiểu rõ hơn về công tác xử lý môi trường của nhà máy.
Lợi ích của nhà máy mang lại cho đất nước nói chung và địa phương nói riêng.
Đồng thời tạo cho người dân yên tâm, tin tưởng vào những cam kết của nhà máy.
Đối với quy trình vận hành và bảo đảm môi trường ở địa phương.